Ubnd tp Hcm vừa gửi văn bản đến Bộ Xây dựng xin ý kiến về thành phần hồ sơ, đề án phân loại.
Và chương trình phát triển đô thị với trường hợp thành phố phía đông trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang xây dựng đề án thành lập thành phố phía Đông trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Trên cơ sở sắp nhập quận 2, quận 9 và Thủ Đức.
Tuy nhiên, việc sáp nhập ba quận, quận 2, quận 9 và Thủ Đức.
Để thành lập thành phố trực thuộc thành phố là chưa có tiền lệ.
Nếu thực hiện được thành phố phía Đông, thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đầu tiên của cả nước.
Có mô hình thành phố thuộc thành phố trực thuộc trung ương.
Do chưa có hướng dẫn thực hiện, nên Ủy ban Nhân dân tp Hcm đề nghị Bộ Xây dựng.
Sớm phúc đáp về việc thực hiện hồ sơ, đề án phân loại và chương trình phát triển đô thị.
Với trường hợp thành phố Hồ Chí Minh sáp nhập ba quận để thành lập thành phố trực thuộc thành phố.